Trong hai ngày 30 và 31 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên sơ thẩm xét xử Đinh Hồng Hải.
Trú tại quận 1 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đã dùng sổ đỏ ở khu nhà ở phường Bình An, quận 2.
Bán cho các hộ dân để đảm bảo các khoản vay, chiếm đoạt của một doanh nghiệp và 5 cá nhân hơn 264 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng kinh doanh nhà Tân Hồng Uy.
Được Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh lần đầu.
Ngày 11 tháng 1 năm 1999, người đại diện theo pháp luật công ty là Đinh Hồng Hải làm giám đốc.
Ngày 30 tháng 6 năm 2004, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có quyết định số 3195 trên QĐ-UB.
Giao 14.753,66 m² đất cho công ty Tân Hồng Uy để đầu tư xây dựng khu nhà ở phường Bình An, quận 2, tp Hcm.
Công ty Tân Hồng Uy đã đầu tư xây dựng xong cơ sở hạ tầng.
Và ký hợp đồng chuyển nhượng hết.

100% giá trị hợp đồng, tổng số tiền đã thu là 32,6 tỷ đồng.
Sau đó, ngày 11 tháng 10 năm 2005 và 17 tháng 10 năm 2011, Sở Tài nguyên Môi trường Tp Hcm.
Đã cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên công ty Tân Hồng Uy với 41 lô biệt thự nhà liền kề.
Đến nay có 32 trên 41 lô đã được người dân xây nhà theo cấp phép.
Sở Xây dựng đã cấp 7 giấy chứng nhận quyền sở.

Lợi dụng việc 41 lô đất được cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên công ty Tân Hồng Uy.
Đinh Hồng Hải đã làm giả và sử dụng nghị quyết, biên bản họp hội đồng thành viên công ty Tân Hồng Uy.
Và 34 lô đất thuộc 15 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên công ty Tân Hồng Uy.
Để thế chấp bảo đảm các khoản vay của mình.
Qua đó chiếm đoạt tiền cho vay của công ty cổ phần Otran miền Nam và 5 cá nhân với tổng số tiền 264,5 tỷ đồng.